Hàng năm khi hoa đào nở rộ trên sườn đồi thì cũng là lúc mà người Dao Tiền ở thôn Bản Pình.
Xã Trung Minh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang lại tạm gác mọi công việc hàng ngày để chuẩn bị vui Tết đón xuân.
Đồng bào người Dao nơi đây có nhiều phong tục độc đáo.
Trong đó có phong tục đón Tết mang nhiều nét đặc trưng, thể hiện tính kết nối cộng đồng.
Thôn Bản Bình hiện có 64 hộ dân, 100% là đồng bào dân tộc Giao.
Trong đó người giao tiền chiếm 80.
Một trong những phong tục không thể thiếu với người Dao Tiền ở bản Pình là tục lấy nước đêm giao thừa và lấy nước đầu năm mới.
Thông thường, việc lấy nước sẽ do người đàn ông chủ lớn nhất trong nhà thực hiện.
Trong một số trường hợp khác, người lấy nước là nam giới trẻ thì phải khỏe mạnh, không ốm đau.
Người Dao quan niệm lấy nước trong năm mới càng được nhiều thì năm ấy làm ăn càng thuận lợi, càng có nhiều của ăn của để.
Tết là.
Nhà mình bây giờ là có xô chậu rồi nhưng ngày xưa không có xô chậu thì dùng ống bương là phải lấy đủ đầy các ống.
Không được để ống nào rỗng vơi.
Sau đó thì đến sáng mùng 1, tức là qua giao thừa ấy, thì lại đi lấy nước mới, nước của năm mới về để.
Thứ nhất là để thờ cúng, thứ hai là đun để trong nhà con cháu uống.
Nếu mà không lấy đủ đầy ấy.
Thì có nghĩa là theo quan niệm các cụ ngày xưa là tức là năm mới làm ăn nó không no đủ.
Sau bữa cơm tất niên, tất cả mọi người trong gia đình đều phải tắm rửa sạch sẽ bằng nước lá và rễ cây thơm.
Sau đó mặc những bộ trang phục truyền thống mới và đẹp nhất để đón giao thừa.
Người Dao Tiền ở đây còn có phong tục để lửa trong ngày Tết.
Thì phải chuẩn bị là tức là ba cái củi mẹ là để.
Chuẩn bị những loại gỗ tốt, gỗ rắn chắc, đun trong 3 ngày Tết là từ 30 đến mùng 3 ấy là không thể tắt mà chỉ có ba cái củi đấy thôi.
Trong 3 ngày Tết thì phải lúc nào cũng có lửa, không cho tắt bao giờ.
Có lửa thì nó mới đầm ấm cả năm.
Trong mâm cúng đất trời gia tiên ngày Tết của đồng bào Dao Tiền không thể thiếu bánh chưng.

Cù là biểu tượng của người phụ nữ dao đỏ, biểu tượng cho sự chịu khó cần cù của họ.
Đêm giao thừa, mọi người sẽ không ra khỏi nhà mà tất cả mọi người quây quần bên nhau để chờ thời điểm bước sang năm mới, chúc tuổi và những điều may mắn cho nhau.
Sau khi đi chúc năm mới những người trong họ và hàng xóm láng giềng thì già trẻ trai gái lại nô nức kéo nhau về nơi tập trung sinh hoạt cộng đồng.
Thường là bãi đất rộng hoặc tại nhà văn hóa thôn bản để ca hát nhảy múa, chơi các trò chơi dân gian.
Cùng với nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, đời sống của đồng bào dân tộc Giao thôn Bản Pình hôm nay đã được nâng lên về mọi mặt.
Những nét văn hóa đặc sắc riêng của đồng bào Dao vẫn được gìn giữ và duy trì qua các thế hệ, được thể hiện rõ nhất trong việc đón Tết và những lễ hội đầu xuân năm mới của người dân nơi đây.